Công ty cổ phần du lịch Hòa Bình Việt Nam vừa tổ chức buổi lễ đón nhận huân chương lao động hạng nhất của Chủ tịch nước.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Công ty Cổ phần Du lịch Hòa Bình Việt Nam là một doanh nghiệp nhà nước thuộc Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Ra đời trong giai đoạn thực hiện đường lối đổi mới, hội nhập để phát triển.
Là doanh nghiệp trực thuộc đoàn thể, thời gian đầu thành lập với vốn liếng ít ỏi và 7 cán bộ công nhân viên. Trải qua 30 năm đầu tư xây dựng và phát triển.
Hiện nay công ty đã trở thành một trong những công ty có uy tín trong nước, quốc tế của ngành du lịch Việt Nam.
Với đoàn xe đủ loại, đủ tiêu chuẩn phục vụ khách và được xem là một trong những công ty lữ hành có số đầu xe đứng đầu.
Trong phạm vi cả nước về số lượng và chất lượng và được Hiệp hội Du lịch Việt Nam bình chọn là công ty vận chuyển du lịch danh tiếng.
Tại Việt Nam trong nhiều năm liền.
Với những kết quả và thành tích đạt được, Công ty Cổ phần Du lịch Hòa Bình Việt Nam vinh dự.
Được Chủ tịch nước tặng thưởng huân chương lao động hạng nhất và nhiều phần thưởng cao quý khác cho cá nhân và tập thể.